Phục hậu quả của trận động đất ở các tỉnh Cam Túc và Thanh Hải. Phát biểu trong cuộc gặp Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường tại thủ đô Bắc Kinh, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin gửi lời chia buồn tới chính phủ, người dân Trung Quốc cũng như gia đình các nạn nhân trong trận động đất.
Bên cạnh đó, Thủ tướng Nga nhấn mạnh, theo quyết định của Tổng thống Vladimir Putin, Nga sẵn sàng hỗ trợ khắc phục hậu quả của trận động đất thông qua Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga nếu phía Trung Quốc cần.
Theo Bộ Ngoại giao Nhật Bản, Thủ tướng nước này Fumio Kishida cũng gửi thông điệp chia buồn đến gia đình các nạn nhân trong trận động đất và tuyên bố chính phủ Nhật Bản sẵn sàng cung cấp sự hỗ trợ cần thiết cho phía Trung Quốc.
Đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV cho biết 113 người được xác nhận đã tử vong ở tỉnh Cam Túc và 536 người khác bị thương ở tỉnh này.
Theo tờ Nhân dân Nhật Báo, 14 người khác đã thiệt mạng và 198 người khác bị thương ở tỉnh Thanh Hải, khu vực phía bắc tâm chấn trận động đất.
Hàng nghìn lính cứu hỏa, binh lính và cảnh sát đã được điều động tham gia nỗ lực tìm kiếm cứu hộ.
Được tin ngày 18 tháng 12 năm 2023, tại huyện Tích Thạch Sơn, Châu Lâm Hạ, tỉnh Cam Túc của Trung Quốc, xảy ra động đất mạnh 6,2 độ Richter, gây tổn thất lớn về người và tài sản cho nhân dân địa phương.
Ngày 19 tháng 12, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã gửi điện thăm hỏi tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện thăm hỏi tới Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Cường.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi điện thăm hỏi tới Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã gửi điện thăm hỏi tới Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi hành động nhằm giải quyết thách thức về an ninh và y tế công toàn cầu do vấn nạn ma túy tổng hợp.
Cụ thể, nghị quyết kêu gọi các nước thành viên Liên Hợp Quốc tiến hành phối hợp cấp quốc gia, khu vực và quốc tế nhằm giải quyết các thách thức do hoạt động sản xuất và buôn bán ma túy tổng hợp.
Cũng như hành vi phân phối, tiêu thụ và sử dụng không nhằm mục đích y tế và khoa học.
Bên cạnh đó, Liên Hợp Quốc lưu ý cần hành động phù hợp với nguyên tắc về trách nhiệm chung, luật pháp và hoàn cảnh mỗi nước.
Nghị quyết khuyến khích các nước thành viên có cách tiếp cận đổi mới, sáng tạo nhằm giải quyết hiệu quả các mối đe dọa do ma túy tổng hợp.
Thông qua việc thúc đẩy sự tham gia của tất cả các lĩnh vực liên quan, xây dựng năng lực ứng phó của hệ thống thực thi luật pháp và chăm sóc sức khỏe.
Mở rộng các biện pháp kiểm soát ma túy tổng hợp trong nước, khu vực và quốc tế, chủ động thiết lập và tăng cường hợp tác với các tổ chức xã hội.
Khu vực tư nhân, đồng thời giải quyết vấn đề kinh tế xã hội liên quan đến ma túy.
Nghị quyết cũng kêu gọi các quốc gia thành viên phát triển và thực hiện các chiến lược toàn diện cân bằng dựa trên bằng chứng khoa học và ở tất cả các cấp nhằm giải quyết và ứng phó hiệu quả vấn nạn ma túy tổng hợp.
Phiên bỏ phiếu một nghị quyết tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về xung đột tại dải Gaza dự kiến diễn ra vào lúc 17 giờ ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Đã một lần nữa được lùi sang ngày 20 tháng mười hai.
Nguyên nhân được tiết lộ là do các bên vẫn chưa đạt được đồng thuận quan điểm và cần có thêm thời gian để tiếp tục tham vấn.
Các nước ủy viên Hội đồng Bảo an vẫn đang tìm cách đạt đồng thuận liên quan đến dự thảo nghị quyết do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đề xuất.
Tập trung vào việc mở rộng và giám sát thực thi viện trợ nhân đạo cho dải Gaza.
Tuy nhiên, các nguồn tin ngoại giao cho biết một văn kiện sửa đổi mới hiện đang được các nước thảo luận trong nỗ lực nhằm đạt thỏa hiệp.
Kêu gọi tạm dừng khẩn cấp các hành động thù địch để cho phép tiếp cận nhân đạo an toàn và không bị cản trở.
Và cho các bước khẩn cấp hướng đến việc dừng bền vững các hành động thù địch.
Trong khi đó, Tổng thống Israel, ông Isaac Herzog cùng ngày cho biết.
Tel Aviv đã chuẩn bị sẵn sàng cho đợt tạm ngừng giao tranh lần thứ hai để đổi lấy việc thả thêm con tin đang bị giam giữ ở dải Gaza.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế, bà Mirjana Spoljaric.
Nhận định cuộc xung đột tại Gaza là một thất bại về mặt đạo đức của cộng đồng quốc tế.
Đồng thời kêu gọi các bên sớm đạt một thỏa thuận mới để chấm dứt cuộc xung đột này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã nêu điều kiện với Canada và Mỹ.
Để Ankara có thể phê chuẩn việc kết nạp Thụy Điển làm thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Nhà lãnh đạo Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng những diễn biến tích cực trong việc Mỹ phê duyệt bán máy bay chiến đấu F-16 cho Ankara.
Và Canada dỡ bỏ lệnh cấm vận vũ khí có thể giúp Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ tiến tới phê chuẩn tư cách thành viên NATO cho Thụy Điển.
Vào hồi tháng 10 năm 2021, Thổ Nhĩ Kỳ đã yêu cầu mua 40 máy bay chiến đấu F-16 của công ty Lockheed Martin.
Và 79 bộ thiết bị linh kiện để hiện đại hóa phi đội tiêm kích hiện tại của nước này.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden ủng hộ thương vụ trị giá 20 tỷ đô la Mỹ này.
Nhưng Quốc hội Mỹ lại chưa thông qua đề nghị của Ankara.
Trong khi đó, Canada đã đồng ý mở lại các cuộc đàm phán với Thổ Nhĩ Kỳ về việc.
Dỡ bỏ kiểm soát xuất khẩu các bộ phận máy bay không người lái, bao gồm cả thiết bị quang học.
Canada đưa ra quyết định như vậy sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng 7 nói rằng sẽ bật đèn xanh kết nạp Thụy Điển vào NATO.
Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã chính thức khởi động hệ thống chia sẻ dữ liệu cảnh báo tên lửa của Triều Tiên theo thời gian thực.
Đây là nỗ lực mới nhất của ba nước nhằm tăng cường hợp tác an ninh ba bên ứng phó với chương trình phát triển tên lửa của Triều Tiên.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nêu rõ, ba nước đã thiết lập hệ thống phát hiện và đánh giá tên lửa do Triều Tiên phóng trong thời gian thực tế.
Nhằm đảm bảo an toàn cho công dân của các nước và tăng cường các khả năng ứng phó liên quan.
Theo Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Shin Won-sik, các loại dữ liệu sẽ bao gồm điểm phóng, đường bay và điểm tên lửa.
Việc kích hoạt hệ thống trên diễn ra chỉ một ngày sau khi Triều Tiên phóng vật thể mà nước này tuyên bố là tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM Hwasong 18.
Vụ phóng ICBM thứ 5 của nước này trong năm nay.
Bình Nhưỡng khẳng định vụ phóng thử này không gây tác động tiêu cực đối với an ninh của các nước láng giềng.
Tuy nhiên, theo đánh giá của Nhật Bản, tên lửa mới nhất của Triều Tiên có khả năng vươn tới mọi địa điểm trên lãnh thổ Mỹ.
Theo hãng tin Yonhap, Mỹ, Nhật, Hàn cũng cùng nhau xây dựng một kế hoạch nhiều năm cho các cuộc tập trận quân sự ba bên.
Nhằm mục tiêu tìm giải pháp ứng phó tốt hơn với các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Nhà máy vaccine đầu tiên tại châu Phi của công ty công nghệ sinh học Đức BioNTech vừa khánh thành.
Từ cơ sở này thì vaccine sẽ được phân phối cho 55 nước thành viên của Liên minh châu Phi.
Và động thái này là một phần trong nỗ lực của BioNTech nhằm mở rộng sản xuất vaccine công nghệ mRNA trên toàn cầu.
Các mô đun đầu tiên của công ty Đức dựa trên các container vận chuyển đã được chuyển đến công trường xây dựng hơn 35.000 hectare.
Tại Kigali của Rwanda.

Thế giới WHO đã phân loại biến thể phụ JN.1 thuộc dòng BA.2.86 của virus SARS-CoV-2 là biến thể.

Bệnh CDC của Mỹ cũng cho biết biến thể phụ JN.1 được phát hiện lần đầu tiên ở nước này vào tháng 9 năm 2023.
Và chiếm khoảng 15 29 số ca bệnh tính đến ngày 8 tháng 12.
Theo CDC, hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy JN.1 có nguy cơ gia tăng đối với sức khỏe cộng đồng.
So với các biến thể đang lưu hành khác và một mũi vaccine cập nhật có thể giúp người dân Mỹ được bảo vệ trước biến thể này.
Vào tuần trước, Trung Quốc cũng đã phát hiện 7 ca nhiễm biến thể phụ JN.1.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA đã đạt dấu mốc lịch sử khi thành công trong việc.
Truyền trực tiếp hình ảnh có độ phân giải cao từ không gian, sử dụng công nghệ liên lạc bằng laser.
NASA đã sử dụng công nghệ liên lạc bằng laser để truyền trực tiếp một đoạn video ngắn 15 giây.
Có độ phân giải cao từ khoảng cách là 30 triệu km.
Đoạn video đã mất khoảng 101 giây để tới được trái đất với vận tốc là 267 megabit mỗi giây.
Hình ảnh được truyền tải là một chú mèo đang đuổi theo một điểm.
Màu đỏ di chuyển trên ghế.
Thử nghiệm này là một trong những nỗ lực của NASA nhằm mở rộng liên lạc quang học băng thông rộng trong không gian.
Việc tăng cường băng thông rộng là quan trọng trong việc đạt được các mục tiêu thám hiểm và khoa học trong tương lai.
Do đó, NASA sẽ tiếp tục thúc đẩy công nghệ liên lạc này trong các sứ mệnh liên hành tinh trong tương lai.
Thưa quý vị, vào tháng 10 vừa qua.
Hơn 3.000 vận động viên từ 44 quốc gia và vùng lãnh thổ đã tham gia tranh tài tại Đại hội Thể thao Người Khuyết tật châu Á 2023 tại Hàng Châu của Trung Quốc.
Đấu trường này đã mang tới những cuộc tranh tài rất đặc biệt giữa các vận động viên mà bản thân mỗi người cũng đã là tấm gương vượt lên số phận.
Và câu chuyện quốc tế ngày hôm nay thì mời quý vị cùng với chúng tôi gặp gỡ một đội bóng khiếm thị đến từ nước chủ nhà Trung Quốc.
Để tìm hiểu cách chơi bóng đặc biệt của các cầu thủ cũng như lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống và ước mơ của họ.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Tất cả các thành viên trong đội bóng này đều bị khiếm thị. Đây là đội bóng nam đại diện cho Trung Quốc tham gia Đại hội Thể thao Người Khuyết tật châu Á 2023, Asian Para Games 2023 tại Hàng Châu.
Liu Meng, một thành viên trong đội bóng đã bị mù từ năm 13 tuổi và sau đó mới yêu thích bóng đá.
Trong niềm đau, tôi tìm thấy hạnh phúc. Hiện nay.
Tôi giữ một thái độ cởi mở nếu bị chấn thương.
Khi chúng tôi chạy theo quả bóng, va chạm luôn có thể xảy ra.
Đó là điều bình thường và tôi chấp nhận trong bình thản.
Niềm hạnh phúc mà bóng đá mang lại cho tôi lớn hơn sự đau đớn phải chịu đựng.
Thành viên đội bóng đá khiếm thị cần phải có sự cộng tác, tính đồng đội nhiều hơn so với đội bóng bình thường.
Các cầu thủ phải dựa vào chuyên gia hướng dẫn và các thiết bị định hướng phát ra âm thanh để chơi bóng.
Để dành nhiều thời gian bên nhau.
Như mỗi ngày nên chúng tôi trở thành những người bạn rất thấu hiểu nhau.
Trên sân bóng, chúng tôi hiểu rõ thói quen của đồng đội.
Bao gồm cả cách thức họ di chuyển hay hành động tiếp theo.
Do đó, khi một người có được bóng, từ chính bản năng của mình.
Chúng tôi ủng hộ đồng đội, tạo không gian và bảo vệ anh ấy.
Giờ đây những phản ứng của chúng tôi đến một cách tự nhiên.
Các cầu thủ Chu và Lưu mong muốn có thể chơi bóng ở trình độ chuyên nghiệp.
Như các cầu thủ hàng đầu thế giới.
我自己当然 Tôi muốn.
Trở thành một cầu thủ đa năng với kỹ thuật của Messi và tốc độ của Mbappe.
Tôi sẽ tiếp tục rèn luyện các kỹ năng của mình.
Tôi muốn trở thành một cầu thủ siêu việt như Messi.
Ngoài những người bị mù hoặc khiếm thị.
Mỗi đội bóng còn có 4 cầu thủ sáng mắt.
Nhưng bịt mắt khi chơi và một thủ môn có thị lực bình thường.
Các huấn luyện viên đứng bên ngoài sân và nói to hướng dẫn cho các cầu thủ.
Mọi người vẫn thường hỏi.
các cầu thủ của tôi khác biệt xa xa so với các bạn

Câu trả lời của tôi là họ không khác biệt gì cả.
Ngoài việc có những bất tiện do những khiếm khuyết về thị lực.
Họ tràn đầy lạc quan và luôn phấn đấu.
Các cầu thủ của tôi có kỷ luật rất tốt và luôn nỗ lực.
Họ luôn chủ động luyện tập mà không cần lý do nào cả.
Asian Para Games là sự kiện thể thao dành riêng cho người khuyết tật tại châu Á.
Đội bóng các cầu thủ khiếm thị của Trung Quốc.
Là một trong 6 đội tương tự tham gia tranh tài trong sự kiện.